Trận mưa lớn vào cuối giờ chiều nay đã khiến nhiều tuyến phố trung tâm của thủ đô Hà Nội rơi vào tình trạng ngập cục bộ.
Tình trạng tắc đường cũng đã xảy ra ở nhiều tuyến đường, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết, những đám mây đối lưu mạnh đã gây mưa lớn tại khu vực nội thành Hà Nội.
Một số nơi trong khu vực nội thành Hà Nội đã có mưa vừa đến mưa to trong gần một giờ như Hà Đông 44 mm.
Văn Miếu 27,4 mm, Hoàn Kiếm 23,4 mm.
Cơn mưa nặng hạt kéo dài ở Hà Nội khiến hàng loạt các tuyến phố như Phạm Ngọc Thạch, Hàng Bài, Lê Trọng Tấn, Trần Hưng Đạo, Hàng Chiếu bị ngập nặng.
Nhiều xe lưu thông trên phố bị chết máy hàng loạt.
Do nhiều tuyến phố ngập sâu, người dân, nhất là những người đi xe máy, phải tìm các con đường có thể đi được.
Dù đó là đường ngược chiều hay vỉa hè, đã khiến giao thông trở lên khá hỗn loạn.
Tại đường Hai Bà Trưng, Hà Nội đã xuất hiện hiện tượng cây xanh bị bật gốc, đè trúng.
Một ô tô. Công ty thoát nước Hà Nội đã triển khai công tác ứng trực theo phương án để giải quyết tình trạng úng ngập cho đến khi rút hết nước, đảm bảo an toàn giao thông.